Kính thưa quý vị, liên quan đến vụ việc phụ huynh tố con gái bị bạn học đánh tại trường quốc tế.
American Academy tp Hcm đang lan truyền nhanh trên mạng xã hội. Bộ Giáo dục và Đào tạo có công văn.
Gửi Ủy ban Nhân dân tp Hcm về việc chỉ đạo nhanh chóng xử lý vụ việc.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị Ủy ban Nhân dân tp Hcm chỉ đạo các cơ quan đơn vị chức năng có liên quan.
Nhanh chóng xác minh thông tin và xử lý vụ việc kịp thời đúng quy định, đảm bảo an toàn và ổn định tâm lý.
Cho học sinh, giáo viên và phụ huynh. Thông tin xử lý vụ việc gửi về Bộ Giáo dục và Đào tạo trước ngày 31 tháng 5.
Trước đó, mạng xã hội lan truyền thông tin liên quan vụ em học sinh nữ bị đánh tại trường quốc tế.
American Academy ISHCMCAA ở An Phú, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh vào ngày 26 tháng 5.
Cụ thể, một phụ huynh có con hiện đang theo học tại trường này cho biết con mình đã bị một bạn học đánh.
Giáo viên nhìn thấy nhưng không can ngăn. Ba học sinh khác vào can ngăn bảo vệ bạn cũng bị đánh bị thương.
Hiện cả bốn em đang có biểu hiện sang chấn tâm lý, hoảng loạn, tức ngực, trên người có vết xước, bầm tím.